Do tác động của dịch COVID-19, chỉ trong 2 tháng đầu năm 2020 đã có hơn 16.000 doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn, tăng 19,5% so với cùng kỳ năm trước.
Tính trên bình diện cả nước, số liệu của Tổng cục Thống kê cho thấy trong tháng cao điểm của dịch covid mười chín.
Cả nước có hơn 4.500 doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng kinh doanh có thời hạn, tăng gần 62%.
Hơn 3.800 doanh nghiệp ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể, hơn 1.100 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể.
và hơn hai hai trăm linh doanh nghiệp không hoạt động tại địa chỉ đã đăng ký tăng hơn sáu mươi bảy
Số doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh và chờ giải thể tăng vọt trong tháng 2 so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi số doanh nghiệp đăng ký mới giảm về quy mô vốn và quy mô lao động.
Hàng không, du lịch và khách sạn là những ngành chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất do nhu cầu đi lại bằng đường hàng không.
Cũng như du lịch đã giảm mạnh vì dịch covid 19.